Chúng ta đều biết trong giai đoạn hiện nay, vaccine là vũ khí thiết yếu để phòng và chống dịch covid mười chín.
Vaccine ngừa covid mười chín là cách an toàn và hiệu quả để giảm nhiễm trùng nặng và nhập viện do sars cov hai.
Được biết, Pfizer đã gửi dữ liệu ban đầu cho FDA, quản lý dược phẩm và thực phẩm Hoa Kỳ, về các thử nghiệm vaccine của mình cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi vào tháng 9 năm 2021.
Và vaccine Pfizer COVID-19 có thể được phê duyệt để cấp phép sử dụng khẩn cấp trong thời gian tới.
Mặc dù vậy, không ít bậc phụ huynh vẫn còn những băn khoăn, lo lắng về sự an toàn và cần thiết của vaccine COVID-19 dành cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Dưới đây là những thông tin quan trọng mà chúng ta đều cần biết.
Thứ nhất, trẻ em có thể bị nhiễm COVID-19 hay không? Câu trả lời là có.
Trong những ngày đầu của đại dịch, không ai dám chắc liệu trẻ em có thực sự bị bệnh hay không, nếu có thì mức độ lây nhiễm và nghiêm trọng của bệnh như thế nào.
Tuy nhiên, đến tháng 4 năm 2020, rõ ràng là trẻ em cũng có thể mắc COVID-19, tuy nhiên tỷ lệ thấp hơn so với người lớn.
Cho đến thời điểm hiện nay, Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ ước tính rằng hơn 5,8 triệu trẻ em đã có kết quả xét nghiệm dương tính với covid.
Thứ hai, trẻ em có thể bị bệnh nặng hoặc thậm chí tử vong do COVID-19 hay không? Câu trả lời là có, tuy nhiên trường hợp này hiếm.
Cũng theo Học viện Nhi khoa Hoa Kỳ, phần lớn trẻ em phát triển COVID-19 chỉ bị bệnh nhẹ.
Các triệu chứng tương tự như cảm lạnh thông thường hoặc cúm như nghẹt mũi, đau họng, mệt mỏi, sốt nhẹ, sổ mũi.
Tuy nhiên, trẻ vẫn có thể mắc các triệu chứng nghiêm trọng hơn, ví dụ tỷ lệ nhập viện ở trẻ tăng mạnh khi có sự lan rộng của biến thể Delta.
Kể từ khi đại dịch bắt đầu, số trẻ em từ dưới 18 tuổi trở xuống tử vong do loại virus này chỉ là dưới 600.
Như vậy, có thể hiểu tỷ lệ tử vong do covid mười chín ở trẻ em là rất thấp.
Thứ ba, nghiên cứu về trẻ em và vaccine Pfizer covid mười chín.
Các thử nghiệm nghiên cứu tác dụng và độ an toàn của vaccine Pfizer ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi bắt đầu vào tháng 3 năm 2021.
Liều lượng được đưa ra bao gồm hai liều, mỗi liều 10 microgram, cách nhau 21 ngày.
Tổng cộng khoảng 4.500 trẻ em đã được đăng ký tiêm trên bốn quốc gia Mỹ, Phần Lan, Ba Lan và Tây Ban Nha tại 90 điểm tiêm chủng khác nhau.
Để đo phản ứng của kháng thể, Pfizer đã nghiên cứu hiệu giá trung bình hình học GMT ở những người tham gia một tháng sau khi họ nhận liều thứ hai.
Pfizer nhận thấy GMT tương tự về mặt thống kê ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi so với ở những người từ 16 đến 25 tuổi.
Các tác dụng phụ cũng được phát hiện là tương tự với nhóm tuổi đó.
Pfizer đã đệ trình dữ liệu thử nghiệm của họ cho Cục Quản lý An toàn Thực phẩm và Dược phẩm vào ngày 28 tháng 9 năm 2021 đối với trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Cơ quan này đã công bố một cuộc họp ủy ban cố vấn để xem xét dữ liệu này vào ngày 26 tháng 10.
Các chuyên gia đang mong đợi trong thời gian sớm nhất, loại vaccine này có thể sẽ được bắt đầu tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Thứ tư, có lựa chọn vaccine covid mười chín nào khác cho trẻ em hay không?
Tại thời điểm này, Pfizer sẽ là lựa chọn duy nhất ở Hoa Kỳ cho trẻ em trong độ tuổi từ 5 đến 11 tuổi được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Moderna cũng đang tiến hành các thử nghiệm lâm sàng trong nhóm tuổi này.
Johnson Johnson cũng có kế hoạch thử nghiệm ở trẻ em dưới 18 tuổi, nhưng họ chưa đưa ra bất kỳ mốc thời gian nào.
Chỉ những người từ 18 tuổi trở lên mới đủ điều kiện nhận vaccine Moderna hoặc Johnson Johnson.
Thứ năm, tính an toàn của vaccine Pfizer covid mười chín ở trẻ em.
Các thử nghiệm lâm sàng đã cho thấy vaccine Pfizer an toàn và hiệu quả khi được sử dụng để ngăn ngừa COVID-19 ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Tuy nhiên, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ tuyên bố nào về tính an toàn và hiệu quả của vaccine.
Bởi họ chưa họp để xem xét và thảo luận về dữ liệu thử nghiệm.
Mặc dù vậy, vào ngày 20 tháng 9 năm 2021, Pfizer đã phát hành một thông cáo báo chí cho biết sự tin tưởng.
Vào khả năng tạo ra phản ứng kháng thể mạnh mẽ của vaccine ở trẻ em từ 5 đến 11 tuổi sau khi tiêm hai liều vaccine cách nhau 21 ngày.
CDC khuyến nghị rằng trẻ em từ 12 tuổi trở lên được chủng ngừa bằng vaccine Pfizer vì lợi ích vượt xa nguy cơ nhỏ mắc các tác dụng phụ nghiêm trọng.
Về cơ bản, vaccine được coi là an toàn để sử dụng cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên và hầu hết các chuyên gia mong đợi một đánh giá an toàn tương tự sẽ được thực hiện cho trẻ em dưới 12 tuổi.
Thứ sáu, tác dụng phụ của vaccine Pfizer COVID-19 ở trẻ em như thế nào?
Giống như bất cứ loại vaccine nào, trẻ nhỏ có thể gặp một số tác dụng phụ sau khi tiêm một hoặc cả hai liều vaccine covid mười chín.
Điều này là do vaccine khiến cơ thể tạo ra phản ứng miễn dịch. Đó là một điều tốt, nhưng điều này có thể đi kèm với các tác dụng phụ nhẹ.
Một số tác dụng phụ thường gặp của vaccine COVID-19 có thể bao gồm như đau, sưng hoặc đỏ ở chỗ tiêm, sốt và ớn lạnh, đau đầu, mệt mỏi, đau cơ hoặc khớp.
Những tác dụng phụ này được coi là nhẹ và thường hết trong vòng 24 đến 48 giờ sau khi chủng ngừa.
Để giúp trẻ nhỏ giảm bớt sự khó chịu khi tiêm vaccine COVID-19, chúng ta có thể dùng thuốc giảm đau, uống nhiều chất lỏng, nghỉ ngơi nhiều hơn, sử dụng túi nước đá để giảm đau vết tiêm.
Rất ít khi vaccine có thể gây ra các tác dụng phụ nghiêm trọng hơn ở cả người lớn và trẻ em.
Đã có báo cáo về thanh thiếu niên, đặc biệt là trẻ em trai, gặp một loại viêm cơ tim sau khi tiêm vaccine.
Điều này đang được nghiên cứu và theo dõi chặt chẽ trong các thử nghiệm lâm sàng và tác dụng phụ đặc biệt này vẫn được coi là cực kỳ hiếm.
Viêm cơ tim cũng là một biến chứng đã biết của covid mười chín.
Nếu trẻ nhỏ bị đau ngực, khó thở hoặc nhịp tim tăng lên trong vòng một tuần sau khi tiêm vaccine, hãy tìm kiếm sự chăm sóc y tế khẩn cấp.
Bởi lẽ cũng có thể xảy ra phản ứng dị ứng với vaccine, mặc dù những phản ứng đó rất có thể xảy ra trong vòng 15 phút đầu tiên.